Việt Nam đã xuất khẩu cá ngừ sang 66 thị trường trên thế giới với tổng giá trị trong tháng 2 vừa qua đạt hơn 36 triệu đô la Mỹ.
Mức tăng trưởng này đã giúp bù đắp lại lượng giá trị đã sụt giảm trước đó.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng 2 năm 2017 đạt hơn 36 triệu đô la Mỹ.
Tăng 53% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu cá phi lê đông lạnh vẫn chiếm tỷ trọng cao nhất, 46% tổng giá trị xuất khẩu.
Ngoài ra, Việt Nam đã xuất khẩu cá ngừ được sang 66 thị trường trên thế giới, trong đó Mỹ, EU, Israel, ASEAN, Nhật Bản, Canada, Mexico và Tunisia là 8 thị trường nhập khẩu nhiều nhất, chiếm 87% tổng giá trị xuất khẩu.
Dự báo mặc dù đầu năm 2017, giá cá ngừ vằn trên thị trường thế giới tăng cao đã ảnh hưởng tới nhu cầu tiêu thụ cá ngừ.
Đóng hộp tại các thị trường lớn truyền thông như Mỹ và EU. Tuy nhiên, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam sang hai thị trường lớn vẫn tăng so với cùng kỳ và đây là một tín hiệu tốt.